Tại thị trấn Đình Lập, huyện Đình Lập, tỉnh Lạng Sơn, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam phối hợp với Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng tổ chức lễ ra quân đồng hành cùng phụ nữ biên cương. Tham dự buổi lễ có đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch nước, cùng đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương, lãnh đạo Hội Liên hiệp Phụ nữ các tỉnh biên giới phía Bắc. Phát biểu tại buổi lễ ra quân, đồng hành cùng phụ nữ biên cương, đồng chí Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh biểu dương những thành tích đã đạt được của các cấp hội phụ nữ trong thời gian qua và gửi lời chúc mừng tốt đẹp đến chị em phụ nữ trong cả nước nhân dịp kỷ niệm Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3. Đồng chí lưu ý, mong muốn trong thời gian tới, chương
Đồng hành cùng phụ nữ biên cương.
đồng hành cùng phụ nữ biên cương